Theo báo cáo về tình hình dịch bệnh của Sở Y tế Hà Nội thì trong tuần qua, trên địa bàn thành phố ghi nhận thêm hàng trăm trường hợp mắc sốt xuất huyết, phân bố tại 51 xã, phường, thị trấn.
Từ đầu năm 2020 đến nay, toàn thành phố ghi nhận 868 ca mắc sốt xuất huyết, chưa có trường hợp tử vong.
Số ca mắc có giảm so với cùng kỳ năm 2019 nhưng lại gia tăng khá nhanh.
Những địa phương có nhiều bệnh nhân nhất là xã Tam Hiệp thuộc huyện Phúc Thọ với 182 ca, xã Khánh Hà thuộc huyện Thường Tín với 48 ca, xã Thanh Thùy, huyện Thanh Oai có 44 ca.
Theo Sở Y tế Hà Nội, thời tiết hiện nay là điều kiện thuận lợi cho bệnh sốt xuất huyết phát triển, nhất là tại các huyện vùng ven đang trong quá trình đô thị hóa.
Những khu vực làng nghề có nhiều dụng cụ chứa nước nên bọ gậy dễ sinh sôi.
Khuyến cáo chính quyền địa phương cần thực hiện ngay các hoạt động phòng chống bệnh.
Gồm diệt bọ gậy.
Tại tất cả hộ gia đình, khu công cộng, cơ quan, xí nghiệp, phun hóa chất diệt muỗi tại các xã, thị trấn có ổ dịch.
Với các khu vực có bệnh nhân, cán bộ phòng dịch sẽ tới từng nhà kiểm tra chặt tình hình phòng bệnh.